Sau khi đột nhập vào một tư gia, tên cướp dùng dao khống chế các nạn nhân để cướp tài sản.
Tuy nhiên, khi thấy số tài sản chỉ trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Nên hắn chê ít và dùng hai chiếc điện thoại bật chế độ gọi có hình ảnh.
Cắm trên người chủ nhà rồi buộc phải ra ngân hàng rút tiền đưa về.
Tên cướp này là ai? Động cơ nào khiến hắn hành động liều lĩnh đến như vậy? Khoảng 3 giờ sáng ngày 9 tháng 5 năm 2018, Lê Đình Kiên đã sắp đặt kế hoạch từ trước nên hắn đeo găng tay.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Sợ bị sát hại nên tôi thành thật nói là chỉ là người giúp việc.
Trong nhà có ba mẹ con đang ngủ ở tầng 2, còn người chồng đang đi học ở nước ngoài.
Sau đó, tên cướp khống chế tôi lên tầng 2 gọi cửa.
Khi chị Quy mở cửa ra, tên cướp yêu cầu mở kết sắt để lấy tài sản.
Thấy chị quy vết trong kết đưa tiền và vàng trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Theo lời kể của bà Thuận, cướp tiền xong.
Lê Đình Kiên liền lấy dây điện giấu sẵn trong người ra trói chị Quy.
Rồi ép lên giường cùng hai con trai của chị.
Tiếp đó Kiên quay ra trói tay chân bà Thuận.
Xong xuôi mọi việc, Kiên quay sang đe dọa chị Quy.
Rồi nói rằng hắn đang bị bệnh tim nên cần 1 tỷ đồng để chữa trị.
Chứ 100 triệu đồng là không đủ.
Quan sát từ trước, Kiên thấy trong kết sắt của chị Quy có sổ tiết kiệm gửi nhiều tiền.
Nên yêu cầu nạn nhân phải ra ngân hàng rút tiền về đưa cho hắn.
Đến 7 giờ sáng, Kiên cài hai chiếc điện thoại.
Lên người chị Quy, mở chế độ gọi FaceTime lên để theo dõi.
Tiếp đó, Kiên cởi trói cho chị Quy yêu cầu ra ngân hàng rút tiền.
Trước khi đi, Kiên còn căn dặn nếu báo cho công an sẽ sát hại những người còn lại trong nhà.
Khi chị Quy đang ra ngân hàng, ở nhà mẹ chồng chị Quy đến thăm các cháu cũng bị Kiên khống chế.
Tiếp đó, bố chồng chị Quy đi vào cũng bị tên cướp dùng hung khí khống chế luôn.
Cả năm người sau đó bị ép vào một căn phòng.
Đóng cửa và nhốt lại.
Trên đường đến ngân hàng rút tiền về đưa cho tên cướp.
Chị Quy đã nghĩ ngay đến bố mình là Thiếu tướng Trần Công Trường.
Cục Phó Cục An ninh mạng Bộ Công an đang về công tác tại quê nhà.
Mặc dù bị tên cướp sử dụng hai chiếc điện thoại mở chế độ gọi FaceTime cắm trên người để theo dõi.
Nhưng khi vào làm thủ tục rút tiền.
Chị Quy đã mưu trí viết vào tờ giấy rút tiền số điện thoại của bố mình.
Kèm theo lời cầu cứu, con đang bị cướp khống chế.
Nhân viên ngân hàng khi đọc được.
Liền biết đây là thông điệp cầu cứu nên đã bí mật gọi cho Thiếu tướng Trần Công Trường báo lại nội dung.
Thiếu tướng Trường đã gọi thêm hai người thân tín đang công tác tại phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh.
Rồi cùng nhau đến nhà con gái, nơi có tên cướp đang dùng dao khống chế các con tin trong đó.
Lúc đến nơi, thấy cổng bên ngoài còn mở.
Nên thiếu tướng Trưởng cùng hai đồng nghiệp nhanh như cắt lao lên quật ngã tên cướp.
Bị bất ngờ, Lê Đình Kiên nhanh chóng bị khống chế, không kịp dùng dao chống trả.
Ngay sau đó, tên cướp đã bị Thiếu tướng Trần Công Trường và đồng đội bàn giao cho công an thành phố Hà Tĩnh để điều tra xử lý.
Bà Nguyễn Thị Thuận bị thương nặng được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh để cấp cứu.
Một cán bộ tham gia giải cứu kể.
Lúc chúng tôi có mặt, không chỉ người giúp việc, hai con nhỏ mà bố mẹ chồng chị Quy tình cờ đến nhà cũng đã bị tên cướp khống chế.
Dồn tất cả lên một căn phòng ở tầng hai.
Tình thế lúc này rất nguy hiểm.
Bởi ngoài tên cướp như đã được thông tin, chúng tôi tiên lượng sẽ còn đồng đội nữa.
Chỉ một sơ sẩy nhỏ có thể khiến tình huống xấu nhất xảy ra, tính mạng của nhiều người sẽ gặp nguy hiểm.
Lúc chạy thoát ra ngoài, chị ấy bị chảy máu ở tay, rất hoảng loạn, kêu cứu.
Để mọi người cùng tìm cách giải cứu bốn người đang bị tên cướp bịt mặt khống chế.
Chị ấy thông tin là chỉ có một tên cướp đột nhập vào nhà.
Tình thế đảo chiều khi lo ngại có nhiều tên cướp có tổ chức cùng tham gia.
Đã không xảy ra.
Anh này cùng hai đồng nghiệp của mình có thể thêm tự tin nhanh chóng đột nhập lên tầng 2.
Khi chúng tôi áp sát, tên cướp vẫn tay lăm le con dao đứng trước cửa phòng ngủ nhiều người bị dồn vào đó.
Lợi dụng tên cướp sơ hở, chúng tôi đã ập vào quật ngã, tước dao khống chế hắn.
Tất cả người thân của chị Quy nhanh chóng được đưa ra khỏi hiện trường.
Theo anh này, khi mọi người đang tìm cách đột nhập, bí mật tiếp cận nơi người thân của chị Quy.
Bị khống chế thì.
Việc lợi dụng sự sơ hở của tên cướp đã chạy thoát ra được ngoài.
Bà Thuận là người bị thương trong vụ việc và phải điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Bà kể lại, vào khoảng 5 giờ 20 phút sáng ngày 9 tháng 5, bà dậy mở cửa sau ngôi nhà.
Lúc đó một tên cướp bịt khẩu trang, mặc bộ quần áo màu xám xanh.
Hai tay cầm hai con dao đã lao vào khống chế.
Lúc đó tôi hét lên, cướp, cứu cứu, thì bị tên này kề dao vào cổ.
Tôi vùng vẫy chống cự.
Tên cướp dọa, bà mà hét lên là tôi tấn công.
Lúc đó tôi tiếp tục giằng co với tên cướp thì bị hắn cứa một nhát vào bàn tay trái.
Và tiếp tục kề hung khí vào cổ.
Sau khi tra hỏi bà Thuận, trong nhà có mấy người?
Tên cướp dẫn bà lên tầng 2, đưa đến phòng chị Quy và bắt tôi gọi.
Tên cướp buộc chị Quy mở kết sắt đưa tiền vàng cho hắn.
Tên cướp tiếp tục dọa chị Quy.
Tao bị bệnh tim, phải đưa cho.
Tao 1 tỷ 100 triệu đồng chưa đủ chữa bệnh.
Tiếp đó, tên cướp thấy sổ tiết kiệm của chị Quy còn nhiều tiền.
Nên yêu cầu chị Quy ra ngân hàng rút tiền về cho hắn.
Đến khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, tên cướp cho chị Quy đi rút tiền.
Nhưng cài hai chiếc điện thoại lên người.
Và bắt chị Quy gọi điện thoại cho hắn bằng FaceTime để tiện theo dõi.
Người dân khu phố vẫn bàng hoàng không thể tin được.
Lê Đình Kiên, 29 tuổi, trú tại khối phố Nhật Tân.
Phường Thạch Linh, thành phố Hà Tĩnh.
Lại là kẻ thực hiện việc đột nhập dùng dao khống chế 6 người.
Theo người dân nơi đây, Kiên là một người hiền lành, sống đạo đức.
Và từ trước đến nay, cậu sinh viên này đều được nhận được sự yêu thương từ bà con lối xóm.
Một người hàng xóm cho biết.
Nhận được thông tin không chỉ tôi mà cả xóm bất ngờ.
Vì trước đến nay tính nó hiền lành, ngoan ngoãn, lại học giỏi nên ai cũng thương.
Từ khi vụ việc xảy ra, mẹ Kiên chỉ có biết đóng kín cửa.
Để tránh những lời dị nghị từ người ngoài.
Hỏi đến Kiên, bà chỉ biết cúi đầu xuống đất.
Theo mẹ của Kiên thì vào sáng ngày xảy ra vụ cướp.
Khi thấy con dậy sớm ra ngoài, tưởng là con trai đi tập thể dục.
Nên bà cũng không hỏi mà đi làm giúp việc cho một người ở gần nhà.
Tuy nhiên, mãi đến 7 giờ chưa thấy con về, gọi điện không được.
Có linh tính chuyện chẳng lành nên bà đã bỏ việc về nhà cùng chồng đi tìm kiếm con trai.
Khi cả gia đình đang cuống cuồng đi tìm kiếm Kiên thì đến trưa cùng ngày.
Bà bất ngờ nhận được một cuộc gọi điện thoại từ công an thông báo.
Về việc Kiên bị bắt vì liên quan đến một vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Cũng theo mẹ Kiên thì trong thời gian gần đây Kiên không có biểu hiện khác thường.
Chỉ thi thoảng chơi game trên điện thoại.
Dù cháu có mang tội, tôi vẫn mong gia đình rộng đường tha thứ.
Cầu mong được ân xá từ pháp luật, bà nghẹn ngào nói.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên là Lê Đình Kiên, sinh năm.
Trú tại khu phố Nhật Tân, phường Thạch Linh, thành phố Hà Tĩnh.
Đối tượng Kiên hiện đang theo học thạc sĩ chuyên ngành kinh tế tại trường Đại học Thanh Hoa, Trung Quốc.
Và đang trong thời gian chờ bảo vệ luận văn thạc sĩ.
Nguyên nhân dẫn đến vụ cướp táo tợn trên là do bức xúc chuyện tình cảm của bố mẹ.
Kiên nảy sinh ý định kiếm thêm một số tiền lớn bằng cách cướp tài sản.
Để đưa mẹ đến một nơi thật xa sinh sống.
ngày hai mươi năm tháng mười năm hai nghìn mười chín
Tòa nhân dân thành phố Hà Tĩnh mở phiên tòa xét xử bị cáo Lê Đình.
kiên là bản cáo lê đình kiên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Trú tại phường Thạch Linh, thành phố Hà Tĩnh về tội cướp tài sản.
Theo bản cáo trạng, Kiên là du học sinh theo học ngành thạc sĩ kinh tế ở Trung Quốc.
thấy bố mẹ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Kiên tỏ ra chán nản, nảy sinh ý định đi trộm cướp lấy tiền đưa mẹ đi nơi khác sống.
Cuối tháng 12 năm 2017, trên đường trở về quê.
Kiên mua một con dao thủ trong người để hành động.
đầu tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Thấy căn biệt thự của gia đình chị Nguyễn Thị Hà Quy.
Sinh năm 1988 trên đường Tôn Thất Thuyết, khu đô thị Sông Đà, thành phố Hà Tĩnh.
Có ô tô đỗ ngoài, Kiên quyết tâm đột nhập vào nhà để cướp.
Kiên ra chợ mua một bộ quần áo màu bộ đội, trang bị khẩu trang, găng tay, mũ, túi xách.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 5.
Kiên bịt mặt, đeo găng tay nhảy qua hàng rào vào tầng 1 căn biệt thự.
Đến 5 giờ 30 phút, bà Nguyễn Thị Thuận.
Người giúp việc.
Xuống tầng 1 lấy quần áo phơi.
Kiên dùng dao khống chế yêu cầu dẫn lên tầng 2 nơi có gia chủ.
Vào phòng ngủ, Kiên dùng dao khống chế chị Quy và hai con.
Khi thấy trộm yêu cầu tiền.
Chị Quy mở kết sắt lấy 75 triệu đồng đưa cho Kiên.
Tuy nhiên, Kiên bắt chị Quy ra ngân hàng để rút thêm 100 triệu đồng về cho hắn.
Trong quá trình ra ngân hàng rút tiền.
Chị Quy nhanh trí để lại thông tin.
Nhờ nhân viên ngân hàng báo với bố mình là tướng công an Trần Công Trường.
Để tới giải cứu.
Nhận tin từ con gái, tướng Trường cùng hai chiến sĩ công an lên phương án đột nhập căn nhà.
Khống chế bắt giữ tên cướp, giải cứu 6 con tin.
Tại tòa, Kiên tỏ ra ân hận về hành vi của mình.
Và khai do bức xúc chuyện tình cảm của bố mẹ.
Nên đã nảy sinh ý định cướp số tiền lớn để đưa mẹ đi nơi khác sinh sống.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Đình Kiên 7 năm tù về tội cướp tài sản.